Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ Y tế và Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ đề xuất nghiên cứu sản xuất vaccine phòng chống.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi. Sản xuất chăn nuôi đóng vai trò quan trọng đối với ngành nông nghiệp của.
Nước ta, do đó bảo vệ đàn lợn trước dịch bệnh, ngoài các biện pháp tiêu độc khử trùng, khống chế.
Với vùng dịch, tiêu hủy đàn lợn nhiễm bệnh thì cần đẩy mạnh hơn nữa việc nghiên cứu vaccine phòng.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi, tận dụng những thành quả từ việc nghiên cứu trước đây. Thời gian qua.
Với sự vào cuộc tích cực của các cấp ngành phối hợp với các chuyên gia trong lĩnh vực thú y.
Nhiều công trình nghiên cứu sản xuất vaccine tả lợn châu Phi của nước ta đã có những bước tiến tích cực.
Với đặc thù chăn nuôi nhỏ lẻ, nông hộ vẫn còn chiếm tỷ lệ lớn tổng đàn chăn nuôi lợn cả nước.
Việc triển khai xây dựng một.
Nền chăn nuôi an toàn sinh học sẽ khó có thể thực hiện trong thời gian ngắn. Vì vậy.
Với tầm quan trọng của một ngành chăn nuôi lớn có tốc độ tăng trưởng cao, việc nghiên cứu.
Tiến tới sản xuất vaccine dịch tả lợn châu Phi tại Việt Nam là yêu cầu nhất thiết phải triển.
Khai để bảo vệ chăn nuôi lợn về lâu dài cũng như đẩy mạnh việc nghiên cứu vaccine tại nước ta.
Thứ nhất, đội ngũ cán bộ khoa học, nhiều cán bộ khoa học rất giỏi, chuyên sâu.
Được đào tạo ở những nước có nền công nghệ tiên tiến.
Đã từng làm việc ở những cái phòng thí nghiệm nổi tiếng trên thế giới. Thứ hai, chúng ta có một cái quan hệ.
Hợp tác quốc tế rất là rộng lớn và rất nhiều quốc gia trong nhiều năm vừa qua. Thứ ba là cái cơ sở hệ thống.
Trang thiết bị đã từng bước đáp ứng được cái yêu cầu này. Đấy, một số doanh nghiệp.
Người ta cũng khẳng định là người ta sẵn sàng vào cuộc cùng với lại các bộ ngành.
Thời gian tới, việc nghiên cứu.
Sản xuất vaccine dịch tả lợn châu Phi sẽ khó khăn, tuy nhiên với sự vào cuộc quyết liệt.
Nghiêm túc, có trách nhiệm ngay từ rất sớm. Hiện các cơ quan, đơn vị, cơ sở nghiên cứu.
Trong lĩnh vực thú y và sản xuất vaccine của cả nước đã có những kết quả thuận lợi.
Làm cơ sở ban đầu cho việc nghiên cứu, sản xuất vaccine dịch tả lợn châu Phi.